các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Để chở gà tại khu vực đội 18 xã Nong Luống, huyện Điện Biên. Đến 10 giờ 30 phút ngày 7 tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết, cơ quan công an tiếp tục phát hiện thi thể nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên.
Tại ngôi nhà hoang trước cổng công ty công trình giao thông thuộc khu vực đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Qua khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, cơ quan công an xác định nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên bị chết do siết cổ.
Đến ngày 10 tháng 2, Công an tỉnh Điện Biên đã bắt giữ đối tượng Vương Văn Hùng.
Đây là đối tượng đã 4 lần vi phạm pháp luật và có 3 tiền án, hiện không có nhà mà sống lang thang ở thành phố Điện Biên Phủ và huyện Điện Biên.
Bước đầu Vương Văn Hùng khai nhận đã giết nạn nhân để cướp tài sản.
Đấu tranh mở rộng vụ án, ngày 11 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục khám xét khẩn cấp căn nhà của Vương Văn Nghĩa.
Cậu ruột của Vương Văn Hùng, tại xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Qua khám xét, tiếp tục phát hiện chiếc điện thoại của nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên và một sim điện thoại đối tượng đã sử dụng liên lạc với nạn nhân để đặt mua gà.
Còn tại tỉnh Bến Tre, cơ quan điều tra cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra vụ giết hai người xảy ra tại địa bàn huyện Mỏ Cây Bắc.
Hiện tại, nghi phạm Trần Thành Hổ, 45 tuổi, trú huyện Mỏ Cây Bắc vẫn đang được điều trị tại bệnh viện trong sự giám sát chặt chẽ của cơ quan công an.
Theo điều tra ban đầu, vào đêm ngày 8 tháng 2, bà Đặng Ngọc Mễ và bà Nguyễn Thị Ngọc Dung cùng chú tại huyện Mỏ Cây Bắc ngủ tại chuồng nuôi vịt của gia đình bà Mễ.
Đến khoảng 1 giờ khuya ngày 9 tháng 2, người con của bà Mễ điện thoại cho bà Mễ nhưng không được nên ra chuồng vịt thì hốt hoảng khi phát hiện thi thể bà Mễ và bà Dung bị giết chết nên đã chi hô và trình báo cơ quan công an.
Nghi phạm được xác định là Trần Thành Hổ, chồng bà Mễ. Sau khi bà Mễ và bà Dung chết, Hổ chạy xe đến cầu Hàm Luông nhảy sông tự tử.
Tuy nhiên sau đó đối tượng Hổ đã tự bơi vào bờ và được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sáng nay, Công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi vừa triệt phá một tụ điểm đá gà ăn tiền, tạm giữ số tiền gần 50 triệu đồng.
Ổ đá gà này hoạt động tại khu đất chống bờ nam sông Vệ thuộc thôn An Chuẩn, xã Đức Lợi, huyện Mộ Đức.
Công an huyện Mộ Đức bắt quả tang tại hiện trường có 8 đối tượng, 10 con gà đá, 40 xe mô tô các loại.
Ổ đá gà này do hai đối tượng Lê Thanh Pha và Trần Minh Thành đều ở xã Đức Lợi tổ chức hoạt động dịp Tết.
Liên quan đến nhóm đối tượng gây rối tại trạm thu phí BOT Bến Thủy 2 thuộc địa bàn huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Nguyên đã hoàn thiện thủ tục khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Quang Tuy, trú tại thôn Tân Bắc, xã Ia Kênh, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó khoảng 15 h ngày 9 tháng 2, Nguyễn Quang Tuy điều khiển xe ô tô chở ba người đàn ông chạy hướng Hà Tĩnh, Nghệ An.
Khi đến trạm thu phí bot cầu Bến Thủy 2, tại vị trí xuất vé, Tuy không thanh toán đủ số tiền phí qua trạm và yêu cầu được nợ tiền.
Khi chưa có sự cho phép của nhân viên soát vé, Tuy điều khiển xe ô tô lách qua barrier phía trước, đâm vào dải phân cách mềm.
Chạy qua trạm thu phí rồi tiếp tục điều khiển xe đi hướng ra Bắc.
Khi đến km số 444 220 quốc lộ 1A thì lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An ra tín hiệu dừng xe và yêu cầu xuất trình giấy tờ.
Tuy đã không chấp hành mà còn có thái độ thách thức chống đối.
Đến 19 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng yêu cầu nhóm đối tượng về trụ sở công an huyện Hưng Nguyên để làm việc.
Khoảng 21 giờ cùng ngày, khi cơ quan công an ra quyết định tạm giữ phương tiện và đang tiến hành làm việc.
Thì Nguyễn Quang Tuy tự ý bỏ lên xe ô tô và chốt khóa cửa xe.
Sau đó Tuy lái thẳng xe vào các cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng chức năng đã phải phá cửa kính xe ô tô, tạm giữ đối tượng.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang hoàn thiện thủ tục khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Quang Tuy để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Sau Tết Nguyên đán, nhu cầu đi lại của người dân bằng phương tiện ô tô khách tăng đột biến.
Nhất là người lao động trở lại các thành phố lớn để làm việc.
Đây cũng là thời điểm dễ xảy ra tình trạng nhiều xe ô tô khách chở quá số người quy định, phóng nhanh, vượt ẩu.
Trước thực trạng đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình đã đồng loạt ra quân tổng kiểm soát xe ô tô khách.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận tỉnh Quảng Bình.
Trong ngày đầu ra quân tổng kiểm soát xe ô tô khách, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã lập biên bản 65 trường hợp vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông, phạt tiền khoảng 85 triệu đồng.
Phổ biến ở các lỗi chở quá số người quy định, không có giấy phép lái xe, vi phạm tốc độ, nồng độ cồn, lấn chiếm làn đường.
Đối với những trường hợp xe ô tô khách chở quá số người quy định, sau khi lập biên bản xử lý.
Phòng cảnh sát giao thông đã chuyển tải hành khách theo quy định.
Phòng cảnh sát giao thông đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện, các trang thiết bị.
Đặc biệt là chúng tôi đã sử dụng trên tuyến ngoài camera giám sát, chúng tôi đã bố trí 4 máy đo tốc độ.
Để quản lý chặt chẽ tốc độ phân đường của các phương tiện xe khách.
Đối với hành vi mà chở quá số người quy định thì chúng tôi kiên quyết lập biên bản và báo với ban truyền tải của tỉnh kiên quyết sang khách.
Đối với các phương tiện không đảm bảo an toàn kỹ thuật cũng như là người điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe.
Thì chúng tôi kiên quyết tạm giữ phương tiện để xa cách cho bà con đến nơi làm việc đầu xuân một cách an toàn, thuận lợi.
Mặc dù trong thời gian gần đây, mức xử phạt vi phạm an toàn giao thông luôn duy trì ở mức cao.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận trước mắt, nhiều lái xe vẫn cố tình bắt khách dọc đường.
Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Tết rất bà con nó mang trẻ nhỏ về cũng nhiều.
Trong lúc đó thì các em thiếu nhi dưới 5 tuổi thì không thu được vé.
Gia đình đi kèm theo thì tôi cũng phải cố gắng tạo điều kiện giúp đỡ người ta chở các cháu về.
Và lái xe chúng tôi cũng có thêm tí lợi nhuận. Lần sau tôi sẽ chấp hành nghiêm chỉnh hơn.
Do nhu cầu ngày Tết nó tăng cao nên là mình cũng vào miền Nam làm việc nên phải chấp nhận vậy.
Thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình sẽ tiếp tục tăng cường lực lượng phương tiện.
Trang thiết bị kỹ thuật để đẩy mạnh tuần tra kiểm soát, kiên quyết xử lý nghiêm đối với những lái xe vi phạm hành chính về.
Trật tự an toàn giao thông, nhất là các lỗi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Nhằm từng bước lập lại trật tự an toàn giao thông cũng như đảm bảo hành trình của hành khách luôn được an toàn, thông suốt.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Thanh Hóa vừa ra quyết định xử phạt hành chính đối với 7 công dân.
Xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 2, lực lượng công an đã ngăn chặn kịp thời 11 công dân ở xã Quảng Nham.
Huyện Quảng Sương đang chuẩn bị lên xe ô tô khách chạy tuyến Nghệ An Móng Cái để xuất cảnh đi lao động.
Trái pháp luật tại Trung Quốc. Trong số 11 người có 7 trường hợp đã nhiều lần sang Trung Quốc lao động trái phép.
Căn cứ vào các quy định của pháp luật, lực lượng công an đã xử phạt hành chính đối với 7 trường hợp xuất cảnh trái phép.
Nhiều lần với mức tiền là 4 triệu đồng một trường hợp. Đồng thời nhắc nhở và cho viết cam kết đối với 4 trường hợp.
Chuẩn bị xuất cảnh trái phép lần đầu nhưng không thành.
Mặc dù lực lượng chức năng đã tăng cường tuyên truyền và bắt hàng chục, thậm chí hàng trăm vụ sản xuất, tàng trữ, đốt pháo.
Nhưng tình trạng độ chế pháo và đốt pháo vẫn diễn ra ở nhiều nơi, thậm chí nhiều người còn coi thường tính mạng của mình.
Khi tự chế pháo nổ theo những hướng dẫn trên mạng internet. Thống kê thực tế từ ngày 2 đến ngày 7 tháng 2.
Cả nước đã có 275 trường hợp cấp cứu do pháo nổ. Ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi, địa phương vừa xảy ra những vụ việc đáng tiếc.
Do các đối tượng lén lút tự chế pháo nổ gây ra.
Một vụ đốt pháo tại trại Phước Thiện, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vào đêm giao thừa đã khiến một số ngôi nhà.
Bị nứt tường, ba thanh niên bị thương, trong đó một người bị thương nặng. Số pháo trên đều được độ chế.
Hiện nay người dân lên mạng xem hướng dẫn cách làm pháo và đặt mua nhiên liệu làm pháo rất dễ dàng.
Trường hợp cơ sở sản xuất pháo của đối tượng Nguyễn Mậu Thành Ngọc, 29 tuổi, ở thôn Tú Sơn 2, xã Đức Lân, huyện Mộ Đức.
Vừa bị công an huyện Mộ Đức bắt giữ. Đối tượng đã tự sản xuất hàng trăm cuộn pháo đem đi bán. Thông qua mạng để anh tìm hiểu cái cách làm pháo và sau đó anh liên hệ trên mạng để anh mua những cái vật liệu thuốc nổ này khác để về anh làm pháo. Thì đây là một cái hành vi hết.
Pháo nổ là sản phẩm chứa thuốc pháo được chế tạo bằng các công nghệ khác nhau.
Khi có tác động của các kích thích như cơ, nhiệt, hóa, điện.
Gây nên tiếng nổ. Cùng với việc mua bán vận chuyển pháo nổ trái phép từ Trung Quốc về.
Tình trạng sản xuất, độ chế pháo vẫn được một số người dân tỉnh Quảng Ngãi lén lút hoạt động.
Phòng ngừa cái việc sử dụng các loại đồ chơi nguy hiểm như pháo thì dẫn đến các loại tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Đối với trẻ em nói chung và đối với các đối tượng sử dụng.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức trực tiếp phối hợp với công an thành phố Quảng Ngãi.
Và các cái đơn vị có liên quan xác định những cái địa bàn trọng điểm, tổ chức lực lượng kiểm tra, phát hiện và thu giữ các cái loại đồ chơi nguy hiểm cũng như là pháo.
Để nâng cao hiệu quả phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn tình trạng vi phạm các quy định về pháo.
Đòi hỏi mỗi người dân phải nêu cao ý thức chấp hành pháp luật, đó là không mua bán, tiêu thụ và đốt pháo trước trong dịp Tết.
Có như thế, không chỉ góp phần giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Mà còn đem lại sự an toàn và bình yên cho mỗi người dân.
Tiếp theo, biên tập viên Ninh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Sĩ.

Khẩu thường trú tại xã Xuân Thành, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Vũ Thị Hải, sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Thị Thủy, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông, xã Đông Lĩnh, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối là dự báo thời tiết. Xin kính chào quý vị và các bạn. Sau một ngày tăng cường xuống các tỉnh.
phần cuối là dự báo thời tiết
Cũng giảm theo, chủ yếu chỉ xuất hiện vào đêm và sáng sớm.
Sau đó về trưa và chiều trời sẽ chuyển nắng.
Thậm chí là trong những ngày tới, vùng áp thấp phía Tây có xu hướng mở rộng và phát triển trở lại về phía đông.
Nên nền nhiệt sẽ tăng dần cả về đêm lẫn ngày.
Ban đêm nhiệt độ sẽ giao động ở ngưỡng 17 đến 20 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi, nhiệt độ sẽ thấp hơn từ 1 đến 2 độ.
Tuy nhiên ban ngày từ vùng núi xuống đến Trung Du và cả đồng bằng.
Trời nắng nên nhiệt độ đồng loạt tăng lên ở ngưỡng.
Ba đến 28 độ. Các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh suy yếu.
Tình trạng mưa nhỏ ở đây cũng giảm theo, chủ yếu xuất hiện về đêm và sáng.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Còn trưa chiều trời có nắng.
Nhiệt độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng lại lên ngưỡng từ 27 đến 30 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết nơi đây không có nhiều thay đổi.
Trong 3 ngày tới, đêm có mưa rào vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến ở trong ngưỡng 29 đến 32 độ.
Về đêm phổ biến từ 21 đến 24 độ.
Khu vực Tây Nguyên vẫn đang trong giai đoạn mùa khô, vì thế thời tiết trong 2 đến 3 ngày tới nhìn chung vẫn là ít mưa.
Có chăng chỉ là một vài nơi có mưa rông cục bộ xuất hiện về chiều tối và đêm.
Còn ban ngày vẫn là trạng thái nắng mạnh, nhiệt độ dao động ở mức 29 đến 32 độ.
Trong khi đó tại Nam Bộ trời cũng có nắng từ sớm với nhiệt độ cao nhất là từ 33.
Đến 34 độ.
Riêng khu vực miền đông của Nam Bộ là các tỉnh Bình Phước, Tây Ninh, Bình Dương và Đồng Nai.
Có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ngày còn cao trên 35 độ.
Độ ẩm ban trưa giảm thấp chỉ dưới 50%.
Vì thế người dân tại đây cần lưu ý tránh để xảy ra hỏa hoạn, nhất là tại các khu đông dân cư.
Của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.